Toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh gắn với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương, phát huy vai trò làm chủ của nhân dân, huy động sức mạnh của nhân dân để xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp. Năm 1902, Toàn quyền Pháp ở Đông Dương ký quyết định thành lập Trường Y khoa Hà Nội, nay là Trường Đại học Y Hà Nội. Trải qua 115 năm xây dựng và phát triển, Trường Đại học Y
Trường đại học trọng điểm quốc gia, là đơn vị dẫn đầu cả nước trong đào tạo nguồn nhân lực y tế chất lượng cao, góp phần quan trọng cho sự nghiệp chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Hôm nay, trong lễ kỷ niệm 115 năm thành lập, vinh dự được đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang đến dự và trao tặng những phần thưởng cao quý.
Cùng tham dự còn có các đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và các thế hệ thầy giáo, cô giáo, thầy thuốc, cán bộ viên chức, người lao động, học viên, sinh viên của nhà trường.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chúc mừng và biểu dương những thành tích, đóng góp to lớn mà các thế hệ thầy giáo, cô giáo, thầy thuốc, cán bộ học viên, sinh viên trường Đại học Y Hà Nội đã nỗ lực đạt được trong thời gian qua.
Là trường đại học danh tiếng lâu đời nhất cả nước, Chủ tịch nước yêu cầu nhà trường cần tiếp tục nỗ lực phấn đấu, trở thành trung tâm đào tạo, nghiên cứu y khoa hàng đầu của đất nước.
Thầy thuốc có sứ mệnh cao cả là bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân, thứ tài sản quý giá của mỗi con người.
Đại học Y Hà Nội là cái nôi đào tạo ra những người giữ gìn và bảo vệ tài sản quý giá ấy.
Đây là trách nhiệm lớn lao và cũng là niềm tự hào của các thế hệ thầy giáo, cô giáo, thầy thuốc, cán bộ viên chức nhà trường.
Đồng thời thực hiện hai nhiệm vụ cao quý, thầy giáo, thầy thuốc.
Đẩy mạnh hoạt động hợp tác quốc tế song phương, đa phương với các trường đại học, viện nghiên cứu, các tổ chức quốc tế trong khu vực và trên thế giới.
Để trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm, nâng cao trình độ chuyên môn cho đội ngũ giảng viên, nghiên cứu viên, bác sĩ thực hành.
Hợp tác triển khai nghiên cứu, thử nghiệm, chuyển giao công nghệ, khám.
Chữa bệnh hiện đại, tranh thủ sự giúp đỡ và đầu tư nguồn lực của các tổ chức quốc tế.
Từng bước đưa nhà trường ngang tầm với các trường đại học tiên tiến ở các nước phát triển trong khu vực và thế giới.
Để ghi nhận những thành tích của các thế hệ thầy giáo, thầy thuốc, học viên, sinh viên của trường Đại học Y Hà Nội.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gắn lên lá cờ truyền thống của nhà trường, huân chương lao động hạng nhất.
Chủ tịch nước tin tưởng và mong muốn.
Đại học Y Hà Nội không ngừng nỗ lực phấn đấu, thi đua dạy tốt học tốt.
Giành được nhiều kết quả thành tích to lớn hơn nữa trong giảng dạy, học tập, nghiên cứu khoa học và khám chữa bệnh.
Xứng đáng với vị thế, vai trò của ngôi trường hàng đầu trong lĩnh vực đào tạo nhân lực y tế.
Sáng về y đức, giỏi về y lý, cao về y thuật, đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tối qua ngày 13 tháng 11 tại Manila, Philippines, Hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản lần thứ 9 đã diễn ra.
Với sự tham dự của lãnh đạo các nước Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan, Việt Nam và Nhật Bản.
Đoàn Việt Nam do Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu tham dự hội nghị.
Trong khuôn khổ hội nghị này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì nhiều hoạt động cấp cao.
Như gặp Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk và Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi.
Hội nghị đã ghi nhận những kết quả quan trọng đạt được trong việc thực hiện hóa chiến lược Tokyo 2015.
Bao gồm triển khai kế hoạch hành động của chiến lược Tokyo 2015, sáng kiến kết nối Mekong Nhật Bản và tầm nhìn phát triển công nghiệp Mekong.
Về định hướng hợp tác thời gian tới, các nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục thúc đẩy hợp tác kinh tế công nghiệp giữa Nhật Bản với các nước Mekong.
Theo định hướng của tài liệu, phát triển công nghiệp Mekong kết nối, tăng cường sự phối hợp giữa hợp tác Mekong Nhật Bản.
Với các tổ chức khu vực và quốc tế khác như Ngân hàng Phát triển châu Á, Trung tâm Nhật Bản ASEAN, Ủy hội sông Mekong.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh hợp tác Mekong Nhật Bản cần chú trọng hỗ trợ các nước Mekong phát triển công nghiệp và nông nghiệp tiên tiến.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực cũng như năng lực nghiên cứu phát triển, xây dựng hạ tầng chất lượng cao và tăng cường kết nối khu vực.
Kết thúc hội nghị, các nhà lãnh đạo đã ra tuyên bố chung và nhất trí sẽ tổ chức hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản lần thứ 10 tại Nhật Bản.
Tại hội nghị cấp cao ASEAN Liên Hợp Quốc lần thứ 9, các nhà lãnh đạo đã kiểm điểm lại những kết quả hợp tác trong năm qua và đánh giá cao những kết quả đã đạt được.
Đặc biệt trong thực hiện kế hoạch hành động triển khai tuyên bố chung về đối tác toàn diện giữa ASEAN và Liên Hợp Quốc.
Phát biểu tại hội nghị cấp cao ASEAN Liên Hợp Quốc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn và hoan nghênh việc Đại hội đồng Liên Hợp Quốc lần đầu tiên thông qua một nghị quyết kỷ niệm.
Một tổ chức khu vực dịp ASEAN kỷ niệm 50 năm thành lập.
Thủ tướng đề nghị hai bên cần tăng cường tham vấn, phối hợp để thúc đẩy các chương trình hợp tác ASEAN, Liên Hợp Quốc về phát triển bền vững và cải thiện an sinh xã hội.
Bên cạnh đó, hai bên cần tăng cường chia sẻ và thúc đẩy lợi ích chung, hỗ trợ lẫn nhau trong ứng phó với các thách thức mang tính khu vực và toàn cầu như biến đổi khí hậu.
Nhân dịp dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 31 và các hội nghị cấp cao liên quan tại Manila, Philippines.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế, tối ngày 13 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gặp Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam đặc biệt coi trọng quan hệ hợp tác với Liên Hợp Quốc.
Cam kết sẽ tăng cường tham gia, đóng góp tích cực vào các công việc chung của Liên Hợp Quốc.
Việt Nam mong muốn tiếp tục phối hợp với các nước thúc đẩy Liên Hợp Quốc đóng vai trò trung tâm.
Đặc biệt trong việc gìn giữ hòa bình và an ninh quốc tế, thúc đẩy hợp tác phát triển bền vững.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres khẳng định Việt Nam là ưu tiên hàng đầu của Liên Hợp Quốc.
Tại khu vực trong triển khai các mục tiêu của chương trình nghị sự 2030 về phát triển bền vững.
Tại cuộc gặp Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị.
Hội đồng châu Âu sớm ký và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong các lĩnh vực giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Hai bên đánh giá cao những bước tiến phát triển tích cực của quan hệ đối tác hợp tác toàn diện Việt Nam EU.
Và thúc đẩy các nỗ lực nhằm đưa quan hệ đi vào chiều sâu.
Nhất là trong việc tiếp tục thúc đẩy hợp tác chặt chẽ trong khuôn khổ hợp tác diễn đàn Á Âu ASEM và ASEAN EU.
Ngày 14 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội kiến với Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi.
Nhân dịp tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 31 và các hội nghị cấp cao liên quan tổ chức tại Manila, Philippines.
Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 11.
hai bên đã trao đổi các lĩnh vực
Các biện pháp nhằm thúc đẩy mạnh quan hệ hợp tác song phương, nhất trí thúc đẩy hợp tác quốc phòng.
Với việc Ấn Độ tăng cường chia sẻ công nghệ và cung cấp tín dụng quốc phòng cho Việt Nam.
Về kinh tế thương mại, hai bên tin tưởng sẽ đạt được mục tiêu kim ngạch 15 tỷ usd vào năm 2020.
Nhất trí triển khai các biện pháp cụ thể, trong đó đẩy mạnh kết nối hàng không và hàng hải.
Ấn Độ tăng cường đầu tư trên các lĩnh vực có thế mạnh và Việt Nam đang có nhu cầu như xây dựng cơ sở hạ tầng.
Công nghệ thông tin, cơ khí chế tạo, xây dựng khu công nghiệp, nông nghiệp công nghệ cao.
Tạo môi trường thuận lợi cho các nhà đầu tư hai nước, thúc đẩy hợp tác về năng lượng.
Chiều nay, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm 2019.
Thảo luận ở hội trường về chủ trương đầu tư xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam.
Phía Đông giai đoạn 2017-2020 và nghe Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội nêu.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển điều hành phiên họp.
Với 440 đại biểu tham gia biểu quyết thì có 434 đại biểu tán thành, 3 đại biểu không tán thành.
Và 3 đại biểu không biểu quyết. Như vậy, nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm 2018 đã được thông qua.
Trên cơ sở ý kiến của các vị đại biểu Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ đạo Ủy ban Tài chính.
Ngân sách phối hợp với Hội đồng dân tộc, các ủy ban của Quốc hội và cơ quan của Chính phủ tiếp thu giải trình và hoàn thiện.
Dự thảo nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2020.
Về dự án đầu tư xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn hai nghìn.
Dự án được căn cứ trên cơ sở kết quả dự báo nhu cầu vận tải trên tuyến Bắc Nam do Bộ Giao thông Vận tải thực hiện.
Dựa theo kết quả nghiên cứu của Tổ chức Tư vấn Quốc tế về phát triển bền vững hệ thống giao thông vận tải Việt Nam.
Nhiều đại biểu tán thành với phạm vi đầu tư của dự án, do đây là một số đoạn trên tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam, phía Đông.
Được chính phủ lựa chọn theo thứ tự ưu tiên đầu tư, mang tính cần thiết cấp bách trên cơ sở nhu cầu vận tải.
Quy hoạch đã được phê duyệt và khả năng cân đối nguồn lực để bảo đảm tính khả thi và hiệu quả đầu tư.
Tuy nhiên, có ý kiến đại biểu đề nghị quy mô đầu tư phải tính đến hiệu quả, phải có tầm nhìn dài hạn.

Thì hiện nay là cái đường của mình mà trong dự kiến quy hoạch là chỉ có mặt rộng của bề đường.
Nhưng mà lại không có quy định về độ cao, cho nên là người dân thường làm nhà một là cao.
Hoặc là khi làm đường, đường đào xuống để thấp thì cái này là một cái mà phải sức lưu ý.
Công tác giải phóng mặt bằng cần phải được có khung chính sách và phải có sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị của từng địa phương.
Thực tiễn giải phóng mặt bằng vẫn là một thách thức đối với các địa phương và làm chậm công trình.
Tôi đề nghị Chính phủ có báo cáo bổ sung.
Và những nội dung nào chưa báo cáo rõ được với Quốc hội thì phải đưa vào nghị quyết để lưu ý Chính phủ trong quá trình thực hiện dự án.
Thứ hai, dự án có 8 trên 11 dự án thành phần triển khai theo hình thức hợp đồng BOT.
Trong điều kiện Ủy ban Thường vụ Quốc hội vừa thực hiện giám sát và chỉ ra nhiều sai sót hạn chế của hình thức hợp đồng này.
Nghị quyết giám sát mới ban hành nên chưa thể hoàn thiện ngay cơ chế chính sách.
Vì vậy, đề nghị Chính phủ trình Quốc hội biện pháp khắc phục những sai sót hạn chế.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ ra để đưa vào nghị quyết của Quốc hội làm căn cứ thực hiện.
Các biện pháp đó cần phải đảm bảo rõ tiêu chí để lựa chọn dự án BOT.
Rõ tiêu chí đánh giá năng lực và lựa chọn nhà đầu tư, quy định chặt chẽ để đảm bảo nhà đầu tư thực góp vốn.
Đồng thời BOT chỉ áp dụng đối với tuyến đường mới nhằm đảm bảo quyền lựa chọn cho người dân.
Đấu thầu rộng rãi để lựa chọn nhà thầu, quy định về tham vấn và lấy ý kiến của người dân.
Quy định vị trí trạm, vị trí đặt trạm, công nghệ thu phí để đảm bảo chỉ phải nộp tiền khi sử dụng đường và đúng số km sử dụng.
Báo cáo kết quả giám sát việc thực hiện chính sách pháp luật về đầu tư và khai thác các công trình giao thông.
Theo hình thức hợp đồng BOT của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho thấy hình thức đầu tư này còn nhiều hạn chế bất cập.
Những ưu điểm là nhà nước điều tiết được mức thu phí phù hợp, nguồn thu phí sẽ tạo được nguồn để trả nợ.
Hoặc tiếp tục đầu tư công trình khác. Chi phí nếu quản lý chặt chẽ sẽ thấp hơn đầu tư BOT.
Vì vậy, đề nghị Chính phủ rà soát, xác định hình thức đầu tư hợp lý cho từng dự án thành phần.
Theo nguyên tắc không bố trí ngân sách cho chi xây dựng của dự án BOT.
Cân nhắc khi giải phóng mặt bằng phân chia theo địa giới hành chính để dễ thực hiện.
Nhưng phân chia các dự án thành phần thì không cần thiết theo địa giới mà nên căn cứ vào lưu lượng xe.
Để phân chia phù hợp làm căn cứ đầu tư BOT.
Theo tờ trình của Chính phủ, việc huy động vốn từ các tổ chức tín dụng nước ngoài trong điều kiện hiện nay.
Sẽ gặp nhiều khó khăn do chưa có cơ chế cung cấp các bảo lãnh.
Và việc huy động vốn vay vẫn chủ yếu từ các tổ chức tín dụng trong nước.
Điều này có thể tiềm ẩn rủi ro nên cần phải được xem xét kỹ lưỡng.
Một số ý kiến đề nghị chính phủ giải trình, làm rõ nội dung trên.
Đồng thời nghiên cứu các giải pháp, cơ chế chia sẻ rủi ro để thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Nhằm giảm áp lực đầu tư công, hoàn thành mục tiêu cơ cấu lại đầu tư.
Huy động nguồn lực đột phá để đầu tư vào kết cấu hạ tầng giao thông.
Với tinh thần khởi nghiệp và hỗ trợ khởi nghiệp, Bộ Khoa học và Công nghệ cùng các đối tác trong và ngoài nước.
Tổ chức Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia Techfest Việt Nam 2017 lần thứ ba.
Với chủ đề Kết nối hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dự và phát biểu tại lễ khai mạc.
Techfest 2017 đã thu hút được gần 4.500 người tham dự, 200 doanh nghiệp khởi nghiệp tiêu biểu.
Nhà đầu tư và quỹ đầu tư quốc tế, 80 doanh nghiệp cùng các tập đoàn kinh tế lớn và các tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp.
Tại Techfest 2017, nhiều lĩnh vực tiềm năng được đặc biệt chú trọng như cộng đồng tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp.
Nông nghiệp, giáo dục, du lịch và dịch vụ ẩm thực, y tế, công nghệ mới.
Đây là những lĩnh vực có nhiều doanh nghiệp khởi nghiệp tiềm năng, được các nhà đầu tư quan tâm.
Và cũng chính là những lĩnh vực được chính phủ Việt Nam ưu tiên phát triển để phù hợp với xu hướng phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam ghi nhận bước phát triển trong hoạt động khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Và khẳng định Việt Nam phải đổi mới sáng tạo với cách làm mới, với cách làm sáng tạo.
Trong đó, tính kết nối trong đổi mới sáng tạo rất quan trọng bởi ngày nay thế giới phẳng, kết nối mở đã xóa nhòa hết không gian.
Techfest 2017 sẽ diễn ra đến hết ngày 15 tháng 11 năm 2017. Thưa quý vị và các bạn, hội nghị lần thứ 25 các nhà lãnh đạo kinh tế Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC đã kết thúc tốt đẹp. Sau gần 20 năm là thành viên APEC, Việt Nam vinh dự một lần nữa đảm nhận vai trò chủ tịch hội nghị quan trọng nhất trong năm của diễn đàn này. Thành công của năm.
APEC Việt Nam 2017 cũng như tuần lễ cấp cao APEC đã có sự đóng góp của Bộ Công Thương. Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh về kết quả này.
Thưa ông, APEC đã kết thúc với nhiều kết quả tại diễn đàn. Vậy vai trò của Bộ Công Thương tại diễn đàn này là gì thưa ông ạ?
Đối với Việt Nam thì có thể nói chúng ta đã rất thành công trong cái việc với vai trò là chủ nhà, chúng ta đã đi vào những cái vấn đề rất thực chất của APEC.
Ngoài những cái nội dung ý nghĩa như trên thì chúng ta có thể khẳng định rằng là chúng ta đã đóng góp rất lớn cho vấn đề về nội dung.
Để những hợp tác của APEC nó đi được vào thực chất.
Và đi vào những cái vấn đề có tính cốt lõi và có cái tính rất là thực tiễn, bám sát được với những tôn chỉ mục tiêu của APEC.
Nhưng đồng thời nó cũng cụ thể hóa với những cái mục tiêu cụ thể cho từng giai đoạn cũng như là những cái tính khả thi và hiện thực hóa trong các cái chương trình của APEC.
Vâng thưa ông ạ, để có được những tuyên bố chung tại APEC thì những tồn tại hạn chế sẽ phải được giải quyết và khắc phục ngay tại diễn đàn.
Vậy xin ông cho biết những hạn chế đó được khắc phục như thế nào thưa ông?
Có thể nói là thành công của APEC.
Lần này của chúng ta một mặt là đã khẳng định đóng góp rất to lớn cho cái xu thế toàn cầu hóa mà dựa trên nền tảng của tự do hóa thương mại và tiếp tục tạo thuận lợi cho thương mại.
Và mang lại những cái cơ hội chung cho tất cả các cái quốc gia, các nền kinh tế trên thế giới.
Nhưng cái thứ hai là cái thành công lần này của chúng ta ở tại hội nghị APEC lần này.
Và đây là hội nghị, đây là thành công chung của tất cả các quốc gia thành viên.
Là chúng ta đã có những cái quan điểm định hướng mà có thể nói là thể hiện rất rõ trong cái tuyên bố Đà Nẵng.
Là hướng tới những cái sự phát triển bao trùm và bền vững.
Có nghĩa rằng là những cái khung khổ hội nhập sắp tới của chúng ta và xu thế chung của toàn cầu hóa.
Nó phải khắc phục được những cái khiếm khuyết và những cái hạn chế từ trước kia.
Khi nó chưa mang lại những cái lợi ích bình đẳng và công bằng cho tất cả các cái nền kinh tế, cho tất cả các quốc gia.
Cũng như cho mỗi các cái thành phần trong mỗi cái nền kinh tế hoặc các quốc gia đó.
Vâng ạ, thưa ông, bên lề hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Kinh tế.
Thì một số bộ trưởng của các nền kinh tế đã nhóm họp bàn về TPP.
Vậy thì TPP có điểm mới như thế nào thưa ông?
Các quốc gia trong TPP 1 đã thống nhất một số những cái điều chỉnh.
Đặc biệt là liên quan đến việc tạm hoãn một số các cái điều khoản.
Mặc dù là rất hạn chế nhưng mà chỉ có hơn 20 điều khoản.
Nhưng mà nó cũng đã có những cái thay đổi nhất định để đảm bảo các cái tiến trình pháp lý.
Và cũng như là cái tính khả thi của cái hiệp định này đối với các quốc gia.
Trên cơ sở cái quyết tâm của các cái quốc gia thành viên.
Và nhất là của các bộ trưởng trong cái hội nghị.
Vừa rồi thì chúng tôi thống nhất là cần phải duy trì, phải chọn cho nó một cái tên.
Để làm sao thể hiện được quyết tâm của các quốc gia thành viên.
Cũng như của các nhà lãnh đạo để thể hiện về hướng tới cái sự phát triển.
Theo hướng tích cực và tiến bộ.
Và chính vì vậy để bộc lộ nó toát ra đầy đủ các cái nội hàm trong cái hiệp định.
Thì cái tên là comprehensive và progressive.
Tức là có nghĩa là toàn diện và tiến bộ đã được lựa chọn.
Vâng thưa ông, tới đây thì Việt Nam sẽ làm gì để hiện thực hóa những tuyên bố chung tại APEC?
Nhiệm vụ đầu tiên của chúng ta rất quan trọng đó là phải thực thi các cam kết hội nhập.
Mà các cái hội nhập đó thì việc đầu tiên đòi hỏi chúng ta là phải tiếp tục là rà soát lại pháp lý.
Và xây dựng hoàn thiện cái bộ máy thể chế của chúng ta.
Trong đó có cả khung khổ pháp lý của chúng ta để đáp ứng phù hợp được với những yêu cầu của hội nhập.
Sau đó chúng ta cũng vẫn phải tiếp tục thực hiện là hoàn thiện cái bộ máy thể chế của chúng ta.
Và cho phù hợp với lại những cái khung khổ mới trong hội nhập.
Và xây dựng một nhà nước pháp quyền, những chính phủ kiến tạo và tất cả những nội dung khác.
Và trong thời gian vừa qua chúng ta đang thực hiện.
Đó là đều là những cái nội dung của hội nhập mà chúng ta đang thực hiện theo những cái cam kết đã có.
Nhưng nay chúng ta sẽ phải nâng lên một tầm cao mới ở một mức mới.
Và điều đó có nghĩa là sẽ có rất nhiều khó khăn.
Có một số ngành kinh tế của chúng ta nếu như không có sự điều chỉnh tái cơ cấu lại để đảm bảo cái năng lực cạnh tranh.
Thì sẽ chịu cái mức độ cạnh tranh rất lớn.
Và rất mạnh và sẽ có thể là gây ra những cái thua thiệt.
Cho cái lợi ích của người tiêu dùng và cho người dân, người sản xuất.
Nhưng tuy nhiên đến tập thể thì những điều này là cần thiết.
Để hướng tới một cái xã hội tiến bộ hơn, công bằng hơn, văn minh hơn, dân chủ hơn.
Và của một nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, của một nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân
Chiều nay, Ủy ban Kiểm.
Tra Trung ương.
Đã ra thông báo về kỳ họp 19 của Ủy ban như sau.
Từ ngày bảy đến ngày chín tháng 11 năm 2017 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 19.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung chính sau.
Về kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã kết luận.
ban thường vụ tình ủy vĩnh phúc nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Và nhiệm kỳ 2015-2020 có các vi phạm, khuyết điểm như sau.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Vi phạm quy định của Đảng, Nhà nước và quy chế làm việc của tỉnh ủy.
Trong việc lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện công tác cán bộ.
Quản lý sử dụng đất và quản lý đầu tư xây dựng.
Đối với một số dự án, công trình trọng điểm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Tổ chức kiểm điểm, xử lý trách nhiệm đối với.
Cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh và các tập thể, cá nhân.
Có liên quan đến vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Hai nhiệm kỳ theo thẩm quyền.
Tại kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét.
Thi hành kỷ luật đồng chí Thiếu tướng Hoàng Công Hàm.
Đảng ủy viên, Phó Tư lệnh Quân khu 1 Bộ Quốc phòng.
Với hình thức cảnh cáo.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh và đồng chí Phạm Thế Dũng.
Nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai và quyết định thi hành.
Kỷ luật cảnh cáo đối với đồng chí Phạm Thế Dũng.
Yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Gia Lai xem xét.
Thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai.
Nhiệm kỳ 2011-2016 theo thẩm quyền.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Văn Thử.
Nguyên Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Đắk Nông.
Với hình thức khiển trách.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét các báo cáo kết quả kiểm tra.
Việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Các tỉnh Đắk Lắk, Tây Ninh, Vĩnh Long, kiểm tra tài chính Đảng.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy các tỉnh Quảng Trị, Ninh Thuận.
Giám sát Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Thuận, Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình và một số cá nhân, kiểm tra việc tiếp nhận.
Xử lý đơn thư, tiếp đảng viên và công dân.
Đối với Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bắc Ninh.
Qua kết quả kiểm tra giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chỉ ra.
Những ưu điểm, hạn chế, khuyết điểm và yêu cầu các cấp ủy, tổ chức Đảng.
Rút kinh nghiệm, sớm có biện pháp khắc phục, sửa chữa trong thời gian tới.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét.
Giải quyết khiếu nại, kỷ luật Đảng theo thẩm quyền 3 trường hợp.
Tham gia ý kiến về giải quyết khiếu nại kỷ luật hai trường hợp.
Thuộc thẩm quyền của Ban Bí thư và cho ý kiến một số vấn đề quan trọng khác.
Hết thông báo.
Trong phần tin quốc tế, ASEAN cộng 3 thảo luận về phát triển và an ninh khu vực.
Iran kết thúc cứu hộ, tập trung khắc phục hậu quả sau động đất.
Sáng nay, hội nghị ASEAN Cộng 3 giữa các nhà lãnh đạo 10 quốc gia thành viên ASEAN.
Và ba nước đối tác là Hàn Quốc, Nhật Bản và Trung Quốc diễn ra tại thủ đô Manila của Philippines.
Với trọng tâm thảo luận về sự phát triển và an ninh khu vực.
Đây cũng là kỳ họp đánh dấu kỷ niệm 20 năm kể từ khi hội nghị cấp cao ASEAN Cộng 3 được tổ chức.
Phát biểu khai mạc hội nghị, các nhà lãnh đạo nhấn mạnh tầm quan trọng của hợp tác tài chính.
khi nhìn lại cuộc khủng hoảng tiên tệ châu á vào năm hai nghìn mười chín
1997. Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe khẳng định hợp tác tài chính giữa các nước ASEAN cộng 3.
Nhằm tăng cường tính dự báo đối với các nền kinh tế khu vực và trên thế giới.
Giảm thiểu rủi ro, duy trì và tăng cường hệ thống thương mại tự do.
Trong khi đó, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường cho rằng những tiến triển trong mối quan hệ giữa Trung Quốc.
Với Nhật Bản và Hàn Quốc gần đây đang mở ra những cơ hội mới cho ASEAN cộng ba.
Ông cũng đề xuất xúc tiến xây dựng cộng đồng kinh tế Đông Á.
Nhằm thúc đẩy tiến trình hội nhập khu vực và phát triển chung.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cũng kêu gọi tiếp tục đoàn kết để chống lại các thách thức.
Như dân số đang già đi và biến đổi khí hậu.
Ngoài ra, Thủ tướng Abe cũng nhắc tới ý định mời người đồng cấp Hàn Quốc và Trung Quốc.
Tới tham dự một cuộc họp thượng đỉnh ba bên được tổ chức tại Nhật Bản vào cuối năm nay.
Trưa nay, Iran đã kết thúc các chiến dịch cứu hộ tại những khu vực bị ảnh hưởng.
Bởi trận động đất mạnh 7.
7,3 độ Richter hồi cuối tuần qua, vốn đã cướp đi sinh mạng của ít nhất 450 người.
Và khiến 7.000 người khác bị thương.
Các chiến dịch cứu hộ cứu nạn tại tỉnh Kermanshah của miền Tây Iran đã chấm dứt.
Các lực lượng cứu hộ, cảnh sát, quân đội và dân quân đã được triển khai tới hỗ trợ.
Ngay sau khi xảy ra động đất, nỗ lực hết sức để tìm kiếm những người còn sống sót.
Trong các đống đổ nát, song cơ hội tìm kiếm được là rất thấp.
Trận động đất đã gây ảnh hưởng tại ít nhất 14 tỉnh, khiến hơn 30 ngôi nhà bị hư hại.
Ít nhất hai ngôi làng bị phá hủy hoàn toàn.
Chính quyền tỉnh Kermanshah đã tuyên bố để tang 3 ngày để tưởng niệm các nạn nhân.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.